Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc làm việc với Hội đồng Khoa học Y tế, kiểm tra đánh giá trạng thái thi hài Chủ tịch Hồ Chí Minh, gồm 7 thành viên người Việt Nam và 4 nhà khoa học y tế của Liên bang Nga.
Tại cuộc làm việc, Chủ tịch Hội đồng, Giáo sư, Viện sĩ, Tiến sĩ khoa học Đặng Vũ Minh, Chủ tịch Liên hiệp các hội khoa học kỹ thuật Việt Nam báo cáo tóm tắt kết quả làm việc của hội đồng.
Hội đồng đã đề xuất phương hướng và các giải pháp khoa học kỹ thuật để gìn giữ lâu dài, bảo vệ tuyệt đối an toàn thi hài Bác trong những năm tiếp theo, đặc biệt đề xuất kế hoạch hợp tác nghiên cứu với Trung tâm Nghiên cứu Y sinh Moscow, Liên bang Nga.
Bày tỏ cảm ơn các nhà khoa học Liên bang Nga, Thủ tướng đề nghị các nhà khoa học tiếp tục ủng hộ, phối hợp chặt chẽ với Ban Quản lý Lăng trong hợp tác, nghiên cứu khoa học phục vụ nhiệm vụ giữ gìn thi hài Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Thủ tướng cũng đề nghị Hội đồng Khoa học cấp nhà nước về bảo quản, giữ gìn lâu dài, bảo vệ tuyệt đối an toàn thi hài Chủ tịch Hồ Chí Minh cần tiếp tục nghiên cứu, tiếp thu kết quả của Hội đồng Khoa học Y tế, tiếp tục thực hiện tham mưu đề xuất với Thủ tướng, định hướng chỉ đạo khoa học công nghệ đối với Ban Quản lý Lăng nhằm bảo đảm giữ gìn thi hài Bác một cách tốt nhất.